Do đó, kế hoạch tiêm mũi bổ sung cần phải tiến hành nhanh hơn. Theo bà Dương Thị Hồng, mũi bổ sung được chỉ định tiêm trước cho người có bệnh nền như ung thư, ghép tạng, bệnh mãn tính ở thời điểm 28 ngày sau tiêm mũi 2 và thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương tiến hành tiêm trước. Các tỉnh thành khác tùy theo kế hoạch của địa phương, nhưng lịch trình chung sẽ là tiêm đủ 2 mũi cho nhóm trên 18 tuổi, sau đó tiêm đủ 2 mũi cho nhóm 12 đến 17 tuổi và tiêm mũi bổ sung. Riêng các tỉnh đang có dịch nóng thì tiến hành song song cả mũi bổ sung. Theo bà Hồng cho biết, sau mũi bổ sung cho nhóm nguy cơ cao, bà Hồng nói sẽ triển khai tiêm mũi 3 cho lực lượng tuyến đầu ở thời điểm đủ 6 tháng kể từ khi tiêm đủ 2 mũi, sau đó là triển khai tiêm mũi 3 cho toàn dân.
Theo kế hoạch của Bộ Y tế, trong hai quý đầu năm 2022 sẽ tiêm đủ mũi 3 cho toàn dân và hiện các nguồn vaccine đã và đang được chuẩn bị.
Toàn bộ sẽ là vaccine công nghệ mRNA và virus vector, Pfizer, Moderna, AstraZeneca.
Có những ý kiến cho rằng vaccine chưa thật sự hiệu quả.
Vì sau khi tiêm hai mũi cơ bản, ca mắc vẫn tăng.
Bà Hồng cho biết SARS cov hai là virus mới phát hiện có nhiều đặc điểm lạ.
Nhưng việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch.
Không một virus biến thể nào có thể thắng được cơ thể đã tiêm đủ vaccine.
Việc tiêm mũi tăng cường sẽ giúp gia tăng hiệu quả miễn dịch, bà Hồng cho biết.
Còn ông Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương lại nói.
Các nghiên cứu cho thấy sau khi tiêm vaccine ngừa covid mười.
Con người sẽ có khả năng giảm nhẹ tình trạng bệnh nặng do covid mười chín gây ra từ 85 đến 90.
Đây là một trong những chương trình mà Bộ Y tế đang trình cấp có thẩm quyền xem xét.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đến nay Mỹ đã tiêm vaccine Pfizer cho nhóm tuổi này.
Việt Nam đang đợi Tổ chức Y tế Thế giới phê duyệt vaccine cho lứa tuổi 5 đến 11 để triển khai tiêm ngừa.
Trả lời báo chí ngày 8 tháng 12, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng cho biết.
Bộ đang giao Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur xét nghiệm kháng thể để đánh giá hiệu.
Phòng bệnh sau tiêm.
Ông Tuyên cũng cho biết đến thời điểm này, Việt Nam đã nhận hoặc đã nhận được cam kết.
Được mua trên 200 triệu liều vaccine, dự kiến khoảng giữa tháng 12 này sẽ hoàn thành mũi 2.
Cho nhóm dân số từ 18 tuổi trở lên, sớm hơn rất nhiều so với dự kiến ở thời điểm đầu năm.
Là hết quý 2 năm 2022 mới tiêm xong.
Hà Nội là một trong số địa phương nằm trong nhóm 10 tỉnh thành có số ca mắc cao nhất hiện nay.
Nhưng tại các cơ sở điều trị, số ca chuyển nặng phải hỗ trợ thở oxy hoặc có biến chứng xấu không nhiều.
Cho thấy vaccine đã phát huy tốt hiệu quả.
Ở mũi tiêm bổ sung, Bộ Y tế cho biết sẽ triển khai tiêm tại phường xã để những người có bệnh nền.
Đã tiêm xong mũi 2 từ 28 ngày biết và đi tiêm sớm. Mục tiêu quan trọng hiện nay là bảo vệ người.
Có nguy cơ cao, giảm biến chứng nặng và tử vong.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội.
Liên tục giao động ở ngưỡng 600 đến 700 trường hợp mỗi ngày. Đây là mức F0 được ghi nhận.
Sau 24 giờ cao nhất của thành phố kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Song song với số ca mắc tăng cao là lượng bệnh nhân covid mười chín phải nhập viện điều trị lớn.
Vừa qua, một số địa phương trên địa bàn Hà Nội đã thực hiện việc điều trị F tại nhà.
Nhiều người dân vẫn lo ngại về việc quá tải hệ thống y tế.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh trong làn sóng dịch thứ tư.
Thực tế, động thái chuyển các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tới cơ sở y tế khác.
Của một số bệnh viện trên địa bàn thành phố sau khi nhận kết quả xét nghiệm.
Cũng khiến lo lắng của người dân trở nên có cơ sở hơn.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bệnh viện khẳng định số giường bệnh vẫn trong kế hoạch của thành phố.
Việc luân chuyển bệnh nhân cũng là quy định về tầng điều trị.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội cho biết.
Cơ sở y tế này được phân công tại tầng 3 trong mô hình điều trị của Bộ Y tế và hiện có 250 giường.
Đến nay, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang mới có tổng cộng 153 F đang được theo dõi và điều trị.
Trong số này, khoảng 20 trường hợp đang có diễn biến nặng, số bệnh nhân ở tình trạng nguy kịch là 10 người.
Cụ thể, hai bệnh nhân phải lọc máu, 5 ca thở máy xâm nhập và 3 trường hợp thở máy không xâm nhập.
Vị lãnh đạo này cho biết thêm, theo kế hoạch, Hà Nội đã chuẩn bị 12 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong khi đó, toàn hệ thống y tế của thành phố đến nay đang điều trị gần 6 bệnh nhân.
Do đó, các bệnh viện tại Hà Nội vẫn chưa đến mức quá tải.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội cũng cho biết.
Cơ sở y tế này cũng thuộc tầng 3 trong mô hình điều trị.
Bệnh viện Thanh Nhàn đang theo dõi và điều trị cho hơn 100 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó, gần 40 trường hợp có diễn biến rất nặng và nguy kịch.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở y tế tuyến đầu tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng.
Trên toàn khu vực phía Bắc đang có tổng cộng 510 f.
Trong đó, số bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch là 103 người.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở y tế này đã được Bộ Y tế giao nhiệm vụ triển khai 500 giường hồi sức tích cực.
Và dự kiến sẽ đáp ứng sau vài tuần tới.
Ông Nguyễn Văn Thường cho biết, thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng đã tiếp nhận.
Một số trường hợp chủ động tới xét nghiệm và thăm khám covid mười chín.
Với những bệnh nhân này, sau khi thấy không có yếu tố nguy cơ hay triệu chứng nặng.
Chúng tôi sẽ chủ động chuyển họ quay lại tầng 1 trong hệ thống điều trị, vị lãnh đạo nói.
Theo ông, đây cũng là vấn đề tâm lý có thể thông cảm cho người dân khi họ lo lắng cho sức khỏe của bản thân mình.
Nhiều người đang điều trị ở tầng 1 nhưng cũng mong muốn được chuyển lên tầng 2, tầng 3.
Tuy nhiên, các bệnh nhân covid mười chín khi chuyển lên tầng 2, tầng 3 phải được cân nhắc một số tiêu chí.
Điều kiện liên quan đến nguy cơ và diễn biến.
Nếu những đơn vị này cũng nhận bệnh nhân từ tầng một trong tương lai.
Khi xuất hiện những bệnh nhân diễn biến nặng và nguy kịch hơn, cần điều trị, chúng ta lại không đủ giường để đáp ứng, ông Thường giải thích.
Tương tự tại Bệnh viện Thanh Nhàn, bà Nguyễn Thị Lan Hương cho biết một số trường hợp sau khi tới khám có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng không hoặc chỉ xuất hiện triệu chứng nhẹ sẽ được chuyển lại cơ sở điều trị tầng dưới.
Liên quan đến vấn đề tâm lý của người dân, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp cho hay.
Thông qua khảo sát của các địa phương, nhóm bệnh nhân covid mười chín đã tiêm chủng vaccine có tỷ lệ diễn biến nặng giảm đi khá lớn.
Trước đây, tỷ lệ diễn biến nặng rơi vào khoảng 20%, tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, tỷ lệ này một số địa phương đã xuống 10%.
Chỉ có một số nhóm như người cao tuổi chưa tiêm đủ hai mũi, trường hợp có bệnh nền cũng chưa tiêm chủng.
Người có hệ miễn dịch kém dù đã tiêm nhưng không được tạo miễn dịch vẫn diễn biến nặng, vị chuyên gia này nói thêm.
Bác sĩ Cấp cho biết trong 3 tháng qua, xét sơ bộ trên nhóm bệnh nhân tử vong, hầu hết là người cao tuổi, mắc nhiều bệnh nền.
Chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine. Ngược lại, tỷ lệ nhóm đã tiêm đủ hai mũi vaccine, không mắc bệnh nền, diễn biến nặng, tử vong là rất thấp.
Từ đây, người dân sau khi phát hiện nhiễm sars cov hai cũng không nên quá lo lắng và cần liên hệ cơ quan chức năng để được hướng dẫn.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết thành phố đã xây dựng hệ thống tiếp nhận.
Cung cấp thông tin phục vụ theo dõi, chăm sóc F tại nhà, gồm tổng đài 1022 kết nối trực tiếp đến các trạm y tế lưu động của toàn địa bàn.
Cùng với đó, ngành y tế cũng phối hợp với đơn vị công nghệ thông tin xây dựng phần mềm trên điện thoại thông minh.
Để người dân tự cập nhật tình hình sức khỏe, được hỗ trợ y tế cũng như kịp thời phát hiện dấu hiệu bệnh nhân chuyển tầng.
Qua tổng đài 1022, chúng tôi nhắn tin cho F nhắc tự khai báo tình hình sức khỏe hai lần một ngày.
Nếu f có dấu hiệu bất thường như khó thở, ho tăng, sốt cao, cán bộ y tế sẽ lập tức tiếp cận để hỗ trợ thuốc, khám và điều trị, bà Hà nói.
Để giảm tải cho lực lượng y tế, Sở Y tế cũng xây dựng thêm lực lượng hỗ trợ tại từng địa phương để cùng làm nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc F.